Hướng về kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14, cử tri Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn trong kỳ họp lần này, Quốc hội phải nâng cao được hiệu quả của các phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Nói phải đi đôi với làm, không né tránh trước những vấn đề nóng mà dư luận đang quan tâm.
Trong những ngày qua, cử tri Thành phố Hồ Chí Minh đã quan tâm và theo dõi sát sao các nội dung của kỳ họp.
Cử tri đánh giá rất cao chất lượng và nội dung kỳ họp.
Trong đó, Quốc hội đã dành nhiều thời gian để tập trung bàn và giải quyết những vấn đề lớn của đất nước như phòng chống tham nhũng, bảo vệ chủ quyền biển đảo, vấn đề nợ công và quản lý nợ công, kế hoạch xây dựng sân bay Long Thành, nâng cấp và mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất, phòng chống thực phẩm bẩn, bảo vệ môi trường.
Năng sớm quan tâm đẩy nhanh những tiến độ để nhằm làm cho bộ mặt thành phố Hồ Chí Minh trở thành là một thành phố văn minh, an toàn, sạch đẹp. Cử tri cũng lo ngại về tình hình an ninh trật tự ở nhiều nơi diễn biến phức tạp, một số vụ giết người man rợ nghiêm trọng ở một số địa phương gây tâm lý bất an trong nhân dân. Tệ nạn ma túy, mua bán, sử dụng các chất ma túy đang diễn ra phức tạp, ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự, đặc biệt tại thành phố Hồ Chí Minh.